Sáng ngày 3 tháng 7, đồn trưởng đồn biên phòng Cà Ná, tỉnh Ninh Thuận cho biết vào lúc 19 h ngày 2 tháng 7.
Trong lúc đang đánh bắt tại vùng biển Hòn Lau Câu, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, tàu cá NT 90167 TS.
Do ông Trần Trúc Bá làm thuyền trưởng đã bị sóng biển đánh chìm, làm 10 thuyền viên trên tàu bị nạn.
Tại thời điểm trên, tàu cá hiệu KH 92754 TS đi qua, phát hiện và đã cứu được 5 thuyền viên.
Các thuyền viên này hiện được đưa vào bờ, sức khỏe đã ổn định.
Hiện nay, 5 thuyền viên còn lại bị nạn trên biển vẫn đang mất tích.
Lực lượng biên phòng đang huy động và phối hợp với các chủ tàu cá ở địa phương đưa lực lượng ra nơi tàu bị chìm để tiếp tục tìm kiếm.